Cùng với các địa phương trên cả nước thì thủ đô Hà Nội cũng đang chuẩn bị sẵn sàng để đón các em quay trở lại trường học vào ngày mai, ngày 11 tháng 5.
Công tác diễn tập khử khuẩn hiện đang được tiến hành với tâm thế vừa học tập vừa phòng dịch.
Đặc biệt khi không còn quy định giãn cách trong lớp học thì khối tiểu học và mầm non sẽ học bán trú lại như trước.
Sân trường, lớp học vắng tiếng trẻ đã lâu.
Giờ đây như bừng tỉnh bởi không khí làm việc nhộn nhịp, tất bật của các thầy cô giáo, các cán bộ nhân viên trong trường.
Chuẩn bị diễn tập theo đúng kịch bản, bảo đảm mọi thứ phải thật sạch sẽ, vệ sinh và an toàn trước khi đón trẻ tới trường.

Bị đầy đủ các dụng cụ chế biến được khử khuẩn sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh, là tăng cường về cái vệ sinh khử khuẩn. Sáng trước khi vào bếp thì tất cả nhân viên nuôi dưỡng đều được đo thân nhiệt tại bếp và vệ sinh bằng dung dịch khử khuẩn sát khuẩn khô.
Là một trong số các trường có học sinh đông nhất thành phố, trường tiểu học Chu Văn An, quận Hoàng Mai đã phải bố trí thêm 88 vòi rửa tay.
Ở các điểm dưới sân trường, chăn, gối, đệm cũng được đem ra phơi lại một lần nữa.
Lau dọn bếp nấu, bát đũa được đem đi khử trùng, sấy khô. Nhân viên làm việc tại bếp đều phải thực hiện khai tờ khai y tế, đo thân nhiệt.
Với đặc thù là trường tiểu học, các con ăn ngủ tại trường thì cái khâu mà chuẩn bị cho cơ sở vật chất của công tác bán trú.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm, yêu cầu tổ bếp tổng vệ sinh khử khuẩn sạch sẽ.
Tất cả các đồ dùng vật dụng bằng nước sôi để đảm bảo cho vệ sinh an toàn của vật dụng.
Đồng thời là trong quá trình các con ăn bán trú tại trường thì chúng tôi sẽ quan tâm nhắc nhở các con tăng cường khâu vệ sinh.
Rửa tay trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh và rửa tay nhiều lần trong ngày.
Khác với cấp học trung học cơ sở và trung học phổ thông, hai cấp tiểu học và mầm non.
Hầu hết các trường đều tổ chức bán trú cho học sinh. Do vậy, vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khoảng cách ngồi trong nhà ăn và chỗ ngủ của học sinh đều được các trường lên kế hoạch ưu tiên hàng đầu.
Đầu tiên là cha mẹ cho các cháu đi thì phải biết sức khỏe của các cháu đã.
Đầu tiên là các cháu phải khỏe hoàn toàn.
Chứ nếu mà cháu vẫn còn một trong những các cái triệu chứng nào đó của.
Từ cái thực phẩm nhập đầu vào thì cũng phải từ các công ty hoặc các nhà vườn hoặc các nhà chăn nuôi.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho đến bước thứ hai là những người mà chế biến cái thức ăn của cái bếp ăn của nhà trường đấy.
Thì những người đó phải đảm bảo là không bệnh tật, khỏe mạnh hoàn toàn.
Ngành giáo dục đã chỉ đạo các trường không bắt buộc học sinh phải mang khẩu trang.
Cũng như áp dụng giãn cách trong lớp học. Việc này giúp các trường tháo gỡ nhiều khó khăn.
Tuy nhiên vẫn phải bảo đảm các hoạt động sinh hoạt của học sinh.
Tuân theo đúng yêu cầu phòng chống dịch bệnh.